Kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày tới, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ chủ yếu chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Có xu hướng phát triển và mở rộng dần về phía đông nam nên sẽ có nắng nóng diện rộng.
Riêng các tỉnh vùng núi, về đêm và sáng sớm vẫn có thể xuất hiện mưa rào rải rác.
Nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ, riêng tại một số nơi như Hòa Bình, Hà Nội, Ninh Bình có thể cao hơn.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây đang phát triển về phía đông nam.
Nên khu vực Tây Bắc Bộ trong thời gian tới sẽ có thời tiết chủ đạo là nắng nóng diện rộng.
Có nơi nắng nóng gai gắt.
Riêng khu vực vùng núi do ảnh hưởng của hội tụ gió yếu nên về đêm và sáng sớm có mưa rào rải rác.
Nhiệt độ cao nhất từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng 7 là 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, khu vực này sẽ chịu tác động rõ rệt nhất.
Của sự mở rộng dần của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Vì vậy mà 3 ngày tới, khu vực tiếp tục có nắng nóng diện rộng, có nơi đặc biệt gai gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ, có nơi cao hơn, độ ẩm thấp nên sẽ càng làm tăng cảm giác khô nóng.
Người dân tại khu vực này cần đề phòng với hiện tượng chập nổ điện và nguy cơ cháy rừng có thể xảy ra.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nắng nóng cũng xảy ra tại một số tỉnh phía Bắc của khu vực.
Như Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi với nhiệt độ ban trưa từ
Đến 37 độ, phần phía nam khu vực có mưa rải rác với mức nhiệt không quá 35 độ.
Còn đối với các tỉnh thuộc Tây Nguyên, trong những ngày tới, gió Tây Nam có xu hướng là hoạt động mạnh hơn.
Nên tiếp tục có mưa rông nhiều nơi vào chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố, lốc, gió giật mạnh.
Vào ban ngày trời vẫn có nắng với nhiệt độ ban trưa phổ biến ở mức là 28 ba mươi một.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh lên.
Khu vực Nam Bộ duy trì mưa rông nhiều nơi với lúc chiều tối.
Kèm với lốc xét, gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng oi với nhiệt độ trưa chiều trong 3 ngày tới là từ 31 đến 34 độ.